Cảnh sát Bolivia cho biết có 14 người thiệt mạng và hai người bị thương trong vụ va chạm vào ngày 4 tháng 4.
Giữa một xe tải và một xe buýt trên một tuyến đường đông đúc ở miền Tây Nam nước này.
Cảnh sát địa phương xác nhận tai nạn xảy ra trên cung đường nối hai thị trấn Andi Oruro và Pokio.
Khi lái xe tải chở muối lao qua đường và tông vào chiếc xe buýt đang chạy ngược chiều.
Các nạn nhân xấu số gồm 9 phụ nữ, 4 người đàn ông và một trẻ em.
Lái xe buýt cũng nằm trong số những người thiệt mạng.
Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình Red Uno từ hiện trường, một quan chức cảnh sát khác nêu rõ.
Nguyên nhân gây tai nạn là do lái xe lấn làn, chạy quá tốc độ và thiếu cẩn trọng.
Hiện lái xe tải đang bị tạm giữ để điều tra.